Chia sẻ về công tác tiêm chủng mở rộng mới đây, Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho hay, trong năm 2024 sẽ bắt đầu triển khai.
Vaccine Rota trong chương trình tiêm chủng mở rộng. Như vậy, vaccine Rota sẽ là vaccine thứ 11.
Được đưa vào chương trình tiêm chủng mở rộng ở nước ta. Trước đó, Nghị quyết số 104 trên NQCP.
Ngày 15 tháng 8 năm 2022 của Chính phủ về lộ trình tăng số lượng vaccine trong chương trình.
Tiêm chủng mở rộng giai đoạn 2021 đến 2030 sẽ có các loại vaccine được bổ sung vào tiêm chủng mở rộng.
Gồm vaccine phòng rotavirus, tức là vaccine phòng bệnh tiêu chảy do virus rota, năm 2025 sẽ tiêm.
Thêm vaccine phế cầu, sau đó là vaccine HPV vào năm 2026 và vaccine cúm mùa vào năm 2030. Điều đó.
Có nghĩa các loại vaccine này sẽ được sử dụng miễn phí cho trẻ theo hướng dẫn.
Trong số vaccine này, Rota sẽ được bổ sung để triển khai sớm nhất. Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Dương Thị Hồng,
Vaccine phòng bệnh tiêu chảy do Rotavirus được Bộ Y tế giao cho chương trình tiêm chủng mở rộng đưa vào.
Từ năm 2023. Tuy nhiên, để triển khai một loại vaccine mới trên khắp cả nước cần được chuẩn bị.
Chú đáo, xây dựng các hướng dẫn, tập huấn trên quy mô toàn quốc. Trước đó, thông tin về nội dung này.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Thị Hồng cho biết, vaccine ngừa rotavirus sẽ được triển khai trước tại 33 tỉnh thành, đến cuối năm 2024 sẽ mở.
Phạm vi triển khai để đến năm 2025 có đủ vaccine triển khai cho toàn bộ trẻ dưới 1 tuổi trên cả nước.
Phó Viện trưởng Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết, nguồn vaccine Rota sử dụng trong chương trình.
Tiêm chủng mở rộng sẽ có 20% do Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng hỗ trợ.
Còn lại 80% sẽ mua sắm vaccine sản xuất trong nước.
Rotavirus là nguyên nhân phổ biến nhất gây bệnh tiêu chảy, đặc biệt ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Virus này có trong phân của người bị nhiễm bệnh, lây qua tiếp xúc đường miệng ngay cả khi người bệnh chưa xuất hiện triệu chứng.
Tiêu chảy cấp do rotavirus là bệnh cấp tính do virus gây ra.
Rotavirus là virus dạng hình khối cầu 20 mặt, đường kính trung bình từ 65 đến 70 mm.
Hạt nhân là axit nucleic, xung quanh được bao bọc bởi hai sợi capsid, trong đó lớp ngoài cùng tạo nên.
Hình vòng nên virus mới có tên gọi là rota, tức là bánh xe.
Rotavirus sống bền vững trong môi trường, có thể sống nhiều giờ trên bàn tay và nhiều ngày.
Trên các bề mặt rắn. Loại virus này vẫn có khả năng gây bệnh khi sống trong phân một tuần.
Do những tính chất này mà virus rota đã trở thành nỗi ám ảnh của các bậc phụ huynh và trẻ nhỏ.
Khi trẻ bị bệnh, ban đầu sẽ có các triệu chứng của tiêu chảy, đi cầu phân lỏng từ 4 lần trên một ngày.
Sau đó bệnh tiến triển với các triệu chứng như là nôn ói, tiêu chảy, đau bụng, mất nước.
Dễ dẫn tới trụy mạch và tử vong nếu không được điều trị kịp thời.
Cụ thể, sau khi bị nhiễm bệnh tiêu chảy cấp khoảng 1 đến 2 ngày, trẻ có các triệu chứng nôn và tiêu chảy.
Nôn xuất hiện trước tiêu chảy khoảng 6 đến 12 giờ và có thể kéo dài 2 đến 3 ngày.
Trẻ nôn nhiều vào ngày đầu và giảm dần khi bắt đầu tiêu chảy.
Tiêu chảy ngày càng tăng trong vài ngày, sau đó giảm dần, kéo dài từ 3 đến 9 ngày.
Các triệu chứng kèm theo như là sốt vừa, đau bụng, có thể ho và chảy nước mũi.
Tiêu chảy cấp ở trẻ em gây ra nôn và tiêu chảy nhiều lần trong ngày.
Nên trẻ nhiễm rotavirus sẽ rất dễ bị mất nước nếu không được chăm sóc thích hợp.
Có thể xảy ra các hậu quả nghiêm trọng như là trụy mạch và tử vong.
Việc quan trọng nhất là bù nước điện giải hợp lý cho con và quan sát các biểu hiện xảy ra.
Như là khát nước, môi khô, lưỡi khô, da khô, tiểu ít, kích thích hay quấy khóc.
Để đưa trẻ đến cơ sở y tế chữa trị kịp thời.
Rotavirus thường tồn tại trong môi trường bị ô nhiễm, qua các thực phẩm và vật dụng nhiễm bẩn.
Virus xâm nhập vào cơ thể qua đường tiêu hóa, một số ít qua đường hô hấp.
Virus này có khả năng lây từ người sang người qua đường phân, miệng, phân của người bệnh.
Hoặc người lành mang virus được giải phóng ra ngoài gặp điều kiện thuận lợi sẽ gây bệnh trên cơ thể mới.
Thời gian ủ bệnh từ 1 đến 7 ngày, trung bình là 2 đến 3 ngày kể từ khi virus xâm nhập vào cơ thể.
Thời kỳ lây truyền có thể kéo dài tới 3 tuần, tuy nhiên thường khoảng 7 đến 8 ngày kể từ lúc bắt đầu bệnh.
Thông thường trẻ nhỏ hơn 3 tháng tuổi ít bị bệnh khi kháng thể do mẹ truyền suy yếu dần.
Tức lúc khoảng 3 đến 6 tháng đến 2 tuổi, cũng là lúc trẻ dễ mắc bệnh nhất.
Tính miễn dịch đối với virus rota xuất hiện phần lớn ở trẻ nhỏ sau khi mắc bệnh nhưng không bền vững nên vẫn dễ bị mắc lại.
Bệnh tiêu chảy cấp ở trẻ em có thể phòng ngừa bằng các cách như là đảm bảo vệ sinh nguồn nước.
Ăn uống theo quy định của vệ sinh an toàn thực phẩm như không ăn các loại thịt sống hoặc chưa nấu chín.
Rửa sạch rau quả trước khi ăn sống, giáo dục thói quen vệ sinh ăn uống, rửa tay trước khi ăn.
Vệ sinh dụng cụ dùng cho trẻ em, đặc biệt là trẻ dưới 6 tháng tuổi.
Người mẹ phải giữ gìn vệ sinh thật tốt trong thời kỳ cho con bú.
Bên cạnh đó, phòng bệnh tiêu chảy cấp ở trẻ em bằng các cách sát khuẩn, tẩy uế những chất thải và đồ dùng có liên quan đến bệnh nhân.
Quản lý phân, xử lý phân thật tốt, dùng hối xí tự hoại, hối xí hai ngăn. Tuyệt đối không dùng phân tươi bón cây cối, hoa quả.
Ngoài ra, bạn có thể phòng bệnh chủ động theo khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới nên uống dự phòng vaccine Rota cho trẻ từ 2 tháng tuổi.
Tháng 1 năm 2006, Tổ chức Y tế Thế giới đã phê chuẩn cho sử dụng hai loại vaccine Rota, đó là RotaTeq và Rotarix.